Chiều ngày 25 tháng 12, tại Hội nghị Trung ương 9, Bộ Chính trị tổ chức việc lấy phiếu tín nhiệm của Ban chấp hành Trung ương.
Đối với các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư.
Việc làm này nhằm giúp Bộ Chính trị có thêm thông tin để đánh giá, bố trí, sử dụng cán bộ, góp phần xây dựng đội ngũ cán bộ cấp cao của Đảng và Nhà nước.
Ngày càng vững mạnh, đáp ứng yêu cầu xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Chủ trương này được đông đảo cán bộ đảng viên và người dân đồng tình ủng hộ, đánh giá cao và đặt nhiều kỳ vọng, tin tưởng.
Nói về việc lấy phiếu tín nhiệm của Ban Chấp hành Trung ương đối với các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư.
Phó giáo sư tiến sĩ Thiếu tướng Lê Văn Cương, nguyên Viện trưởng Viện Nghiên cứu Chiến lược Bộ Công an.
Coi đây là một quyết tâm lớn, một bước phát triển mới trong tiến trình dân chủ hóa hoạt động của Đảng. Ban Chấp hành Trung ương quyết định lấy phiếu tín nhiệm các ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư, cán bộ chủ chốt với tư cách là những người trụ cột của đất nước này, thể hiện tín nhiệm của cấp dưới, của nhân dân thế nào thì hoàn toàn tích cực. Đây là một quyết tâm rất cao. Cái thứ hai nữa là thể hiện cái mức độ dân chủ cao trong hoạt động của Đảng ta hiện nay.
Một số ý kiến khác cho rằng việc lấy phiếu tín nhiệm của Ban Chấp hành Trung ương đối với các đồng chí.
Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư là nhằm thăm dò tín nhiệm, qua đó giúp những người được lấy phiếu tự nhìn nhận lại mình.
Để điều chỉnh, tiếp tục phấn đấu, rèn luyện, không ngừng nâng cao trình độ, bản lĩnh chính trị, phẩm chất đạo đức, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ được giao.
Cái việc này, cái mục đích lớn nhất, cao nhất và quan trọng nhất chính là gì?
Để từng đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước xem xem cái mức độ tín nhiệm của mình như thế nào.
Để mà tự liên hệ, tự soi xét chính bản thân mình.
Nếu căn cứ vào cái kết quả lấy phiếu tín nhiệm của Trung ương, mỗi đồng chí nhìn lại mình để phát huy những ưu điểm.
Phát huy những kết quả nhưng đồng thời kịp thời sửa chữa, khắc phục những hạn chế khuyết điểm. Đây là cái lớn nhất.

Bỏ phiếu tín nhiệm là một hình thức để chúng ta đo dò tín nhiệm của cán bộ từng lúc từng nơi.
Để có thông tin cho cán bộ điều chỉnh, để có thông tin cho cán bộ phấn đấu.
Rồi có thông tin cho cán bộ khắc phục sửa chữa khuyết điểm.
Và cũng có thông tin cho cấp trên giám sát kiểm tra.
Thì như thế là rất cần cả hai phía.
Đánh giá cao.
Đồng thời các ý kiến cũng đặt ra sự kỳ vọng là đợt lấy phiếu tín nhiệm này sẽ tạo ra những chuyển biến tích cực.
Trong đội ngũ cán bộ cấp cao của Đảng, đáp ứng sự trông đợi của nhân dân cả nước.
Những đồng chí mà có số phiếu thấp thì chắc là phải tự phê bình và phê bình mình một cách nghiêm khắc.
Kiểm điểm một cách nghiêm khắc những cái việc mà mình chưa làm được.
Hoặc những hành động mà mình chưa phù hợp được với cái yêu cầu của cái giai đoạn phát triển hiện nay.
Thì những đồng chí phải cố gắng rèn luyện hơn.
Nữa phải khắc phục những mặt tồn tại để thể hiện được cái uy tín cũng như năng lực mình ngày một cao hơn.
Và đóng góp ngày một tốt hơn cho cái sự nghiệp cách mạng của chúng ta.
Và nếu bỏ phiếu tín nhiệm như thế thì cũng tạo cho cán bộ một cái tư duy là nếu mình có tín nhiệm mình tiếp tục làm.
Mình không có tín nhiệm mà mình vẫn tiếp tục làm, chính là sẽ không an toàn cho mình.
Mà cũng không tốt cho mình.
Cho nên khi mình không có tín nhiệm thì tạo cho cán bộ một cái cách là có thể là từ chức hoặc rút chức vụ.
Nhường chỗ của mình cho một cán bộ có triển vọng hơn, có kiến thức hơn, có trách nhiệm hơn.